Làm giấy phép lái xe giả, ba đối tượng gồm Phạm Ngân Giang, Đặng Văn Giang và Lê Thị Mỹ Xuân.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp cùng với công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Để làm rõ về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, Phạm Ngân Giang thấy việc đặt làm giấy phép lái xe giả trên mạng thuận lợi và dễ dàng.
Nên đã rủ vợ chồng Đặng Văn Giang và Lê Thị Mỹ Xuân cùng làm.
Đối tượng Xuân nhận có người quen ở trường dạy lái xe, chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân, ảnh chân dung gửi cho Xuân, sau đó 1 đến 2 tuần sẽ có giấy phép lái xe mô tô.
Với giá khoảng 2 triệu đồng một bộ. Xuân khẳng định giấy phép là thật.
tổng số tiền các đối tượng thu lợi từ việc làm giả giấy phép lái xe là hơn hai mươi một triệu đồng